Mưa lũ trong những ngày vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề về người và tài sản của năm huyện trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Để khắc phục hậu quả thiên tai, tỉnh Yên Bái đã huy động trên 2.000 cán bộ chiến sĩ công an, quân đội, quân dân tự vệ.
Các huyện, thị xã, thành phố đã huy động lực lượng tại chỗ trên 15 người.
Bộ Tư lệnh Quân khu 2 cử trên 200 chiến sĩ để cứu hộ cứu nạn, giúp đỡ người dân tỉnh Yên Bái.
Huyện Văn Chấn là địa phương thiệt hại nặng nề nhất cả về người và tài sản của tỉnh Yên Bái.
Với tổng số 7 người chết và mất tích, ba xã bị chia cắt gồm Sùng Đô, Nậm Mười, An Lương.
Để kịp thời ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ tại các địa phương, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Yên Bái đã tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương và ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn của tỉnh.
Chỉ đạo các địa phương phát huy bốn tại chỗ để khắc phục hậu quả.
Đồng thời huy động 500 cán bộ chiến sĩ cùng với các lực lượng tham gia tìm kiếm cứu nạn tại huyện Văn Chấn.
Ngay trong ngày 21 tháng 7, quân khu 2 đã tăng cường 100 cán bộ chiến sĩ trung đoàn 100.
Sư đoàn 316 hành quân đến địa bàn huyện Văn Chấn cùng với địa phương khắc phục hậu quả mưa lũ.
Lực lượng công an tỉnh Yên Bái cũng đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia công tác cứu hộ.
Cứu nạn, tham gia điều tiết giao thông, bảo đảm an ninh trật tự. Trước cái tình hình mưa bão phức tạp.
Bàn huyện Văn Chấn thì lực lượng công an tỉnh chúng tôi đã tổ chức thành nhiều tổ công tác, trong đó có lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn ở địa bàn huyện Văn Chấn.
Cụ thể ngay đằng sau lưng chúng tôi đây là đang cứu một số hộ dân đang bị cô lập bên phía bên kia.
Trước tình hình mưa bão có diễn biến đêm nay phức tạp.
Cái này sẽ có thể ảnh hưởng đến tài sản, tính mạng con người.
Chúng tôi đã tổ chức bằng một phương pháp thủ công, đã tổ chức bằng cái dây của lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Chúng tôi đã đưa các hộ kia từng người một để qua hai cái đoạn suối nguy hiểm như đằng sau lưng chúng tôi.
Chúng tôi đã báo cáo với Ủy ban tỉnh và Tư lệnh quân khu và được phép của hai cơ quan chức năng trên.
Chúng tôi đã huy động lực lượng là tối đa nhất của lực lượng của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Trong đó tổng số mà của bộ chỉ huy chúng tôi huy động là gần 100 người.
Còn ngoài ra lực lượng của Ban Chỉ huy quân sự các huyện và lực lượng dân quân tự vệ ở các địa phương.
Thực hiện phương châm là 4 tại chỗ.
Thì hiện nay là chúng tôi cũng đã báo cáo với quân khu và xin tăng cường lực lượng của quân khu.
Là điều động khoảng độ gần 300 cán bộ chiến sĩ của sư đoàn 356 355 hiện nay đang cố gắng khắc phục hậu quả.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã thành lập ngay Sở Chỉ huy hiện trường huyện Văn Chấn.
Do đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh làm trưởng ban.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Mưa lũ đã làm 8 người chết, 9 người mất tích, 9 người bị thương, 3.024 ngôi nhà bị thiệt hại.
Trong đó có 79 nhà sập trôi hoàn toàn, 97 nhà thiệt hại nặng, 608 nhà nằm trong vùng nguy hiểm di rời đến nơi an toàn.
Nhiều tuyến quốc lộ, tỉnh lộ sạt ta luy gây tắc đường, nhiều công trình thủy lợi bị hư hỏng, khoảng 1.114 hecta lúa hoa màu bị thiệt hại.
Đặc biệt, mưa lớn đã làm 29 xã thuộc 5 huyện bị cô lập, ước tính thiệt hại khoảng 170 tỷ đồng.
Bước đầu, tỉnh Yên Bái đã quyết định hỗ trợ 10 triệu đồng một người đối với hộ gia đình có người chết, mất tích.
2,5 triệu đồng đối với người bị thương, 25 triệu đồng đối với gia đình có nhà bị lũ cuốn trôi, sập đổ hoàn toàn.
10 triệu đồng đối với gia đình có nhà bị hư hỏng nặng, hỗ trợ các gia đình có nhà bị sập đổ hoàn toàn 15 kg gạo một khẩu một tháng trong thời gian 2 tháng.